Thời gian qua, Bộ Giao thông Vận tải và các sở ban ngành đã quyết tâm áp dụng thiết bị giám sát hành trình trên các xe kinh doanh vận tải để góp phần giảm thiểu tai nạn.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy hai chủ thể cần giám sát lái xe là chủ doanh nghiệp và cơ quan chức năng đều chỉ làm hời hợt, mang tính hình thức.
Do ảnh hưởng của bão số 3 và hoàn lưu bão, trên địa bàn thành phố Hà Nội những ngày qua có mưa lớn trên diện rộng.
Cùng với đó, nước lũ từ thượng nguồn đổ về khiến nước sông Bùi, sông Tích chảy qua Hà Nội dâng cao, gây ngập lụt nặng nề cho một số vùng ngoại thành, nhất là các huyện Chương Mỹ, Quốc Oai.
Những ngày này, cả thành phố Hà Nội đang dồn sức giúp đỡ người dân vùng ngập lụt sớm ổn định cuộc sống.
Tại huyện Quốc Oai, mực nước sông Tích sáng mùng 1 tháng 8 lên trên báo động 3 là 0,22 m, làm ba thôn gồm Phú Cao, xã Phú Cát, Thông Đạt, xã Liệp Tuyết và Bến Vôi, xã Cấn Hữu.
Bị cô lập hoàn toàn do nước lũ bao vây.
Tương tự tại địa bàn huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã xảy ra sự cố nước lũ tràn đê Hữu Bùi, ngập đê Bùi 2, khiến các xã bên bờ đê Hữu như Hoàng Văn Thụ, Tân Tiến, Nam Phương Tiến chìm trong biển nước.
Thống kê sơ bộ cho thấy tại huyện Chương Mỹ đã có hơn 1.812 hecta diện tích lúa và hoa màu bị thiệt hại, hơn 596 hecta nuôi trồng thủy sản.
Con gia súc bị chết, chuồng trại bị sập đổ, khoảng
Các lực lượng chức năng huyện Chương Mỹ đã sơ tán an toàn 4.021 người của các xã bị úng ngập và di chuyển hàng trăm nghìn gia súc, gia cầm đến nơi an toàn.
Các khu vực bị chia cắt, người dân được cung cấp đầy đủ lương thực, nước uống, thực phẩm và hàng hóa thiết yếu.
Liên quan đến việc kỷ luật hai cán bộ cấp cao của Công an Nhân dân, tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 7 tối ngày 1 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Công an Bùi Văn Nam cho biết.
Ngày 24 tháng 7, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ đã quyết định kiểm điểm nghiêm túc những vấn đề liên quan đến Trung tướng Bùi Văn Thành và Thượng tướng Trần Việt Tân.
Bộ Công an đã đề xuất hình thức kỷ luật về mặt Đảng và chính quyền đối với ông Bùi Văn Thành và ông Trần Việt Tân lên Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ.
Ngày 31 tháng 7, Bộ Chính trị đã có quyết định hình thức kỷ luật về Đảng đối với Trung tướng Bùi Văn Thành, Thượng tướng Trần Việt Tân. Cùng vấn đề trên, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng.
Chính phủ Mai Tiến Dũng cũng cho biết, việc xử lý hành chính Trung tướng Bùi Văn Thành sẽ tương ứng với cách chức Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ Công an Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021, tức Trung tướng Bùi Văn Thành sẽ không còn là Thứ trưởng Bộ Công an.

Hiện nay thì rất nhiều doanh nghiệp và lái xe đã phớt lờ quy định của luật đường bộ.
Thời gian làm việc của người lái xe ô tô thì không được quá 10 giờ một ngày.
Và không được lái liên tục trong 4 giờ.
Việc lái xe bất chấp và chạy quá giờ là điều vi phạm pháp luật.
Thế nhưng mà gần như là bị phớt lờ và thậm chí là chưa hề có chế tài xử phạt.
Vậy thì quan điểm của nhà báo về vấn đề này như thế nào?
Trước hết thì tôi xin được chia sẻ nỗi đau cho những thân nhân của gia đình nạn nhân ở trong cái vụ này.
Đây là một cái vụ tai nạn mà theo tôi là quá quá thương tâm.
Và cái mức độ cái thiệt hại là vô cùng nghiêm trọng.
Vấn đề này thì chúng ta cũng đã nhiều lần đề cập rồi.
Tôi cũng đã có tìm hiểu luật giao thông đường bộ rồi là các một số luật.
Thì chúng ta điều gì luật gì chúng ta cũng có.
Chẳng hạn như là tài xế là chạy thì chỉ được 4 tiếng xong lại phải nghỉ này.
Rồi là không quá 10 tiếng trong một ngày.
Bản thân tôi cũng có đi công tác một số những nơi đi xa, đi về các tỉnh.
Thì người tài xế thì người ta cũng chủ động, người ta bảo là phải nghỉ 4 tiếng thôi.
Vì là cái lúc đấy cái đồng hồ sinh học trong cơ thể nó báo là phải nghỉ ngơi rồi.
Nhưng mà tại sao cái việc này thường xuyên diễn ra như vậy?
Phải chăng là chúng ta buông lỏng quản lý hay không?
Tôi thì cái vấn đề này người ta nói nhiều.
Nhưng mà tôi chỉ xin lưu ý tức là có một cái vấn đề này.
Khi mà chúng ta để ý mà đi trên đường ấy.
Thì thường thường là những cái lực lượng cơ quan chức năng, cảnh sát giao thông rồi là thanh tra giao thông thường là.
Bỏ qua hay du di cho những cái trường hợp là xe cưới, xe tang.
Chẳng hạn như là trong cái trường hợp này, nếu mà cơ quan chức năng mà chẳng hạn dừng xe và kiểm tra.
Thì rõ ràng là vi phạm rất là nhiều.
Có cái điều đơn giản, tức là có thể cái số người thương vong sẽ không lớn đến như thế.
Nếu mà tất cả những hành khách ở trên xe đều đeo dây bảo hiểm.
Nhưng mà chúng ta để ý là thường thường là lực lượng cảnh sát giao thông mà.
Thấy những cái xe cưới xe tang là họ thường cho qua, họ thường thường bỏ qua.
Đây cũng là, tôi nghĩ cũng là một cái lỗ hổng trong cái việc quản lý giao thông đường bộ.
Những bất cập trong quản lý thì chúng ta đã nhìn thấy rõ.
Vậy thì giải pháp nào cho những bất cập này?
Giải pháp thì tôi nghĩ rằng là chỉ có phạt nặng thôi.
Tôi cũng trao đổi với một số những cái doanh nghiệp giao thông vận tải.
Thì bản thân họ thì không có doanh nghiệp, chủ doanh nghiệp nào họ phớt lờ, họ coi thường pháp luật cả.
Nhưng mà họ phàn nàn tức là nhân viên ở dưới họ phớt lờ, bỏ qua những cái điều.
Không chỉ là luật giao thông đường bộ.
Có quy định của riêng của cá nhân doanh nghiệp nữa.
Và trong những cái trường hợp đấy thì họ thường phạt nặng.
Chẳng hạn họ sa thải tài xế hay là họ cho buộc đình chỉ, buộc thôi việc.
Nên trong vấn đề này thì tôi nghĩ rằng là cả không chỉ từ phía cơ quan chức năng.
Mà cả từ phía doanh nghiệp phải siết chặt cái chuyện kỷ luật kỷ cương ở trong cái nội bộ của doanh nghiệp.
Xin được chuyển sang một thông tin khác cũng được nhiều người dân cũng như là báo chí quan tâm.
Đó là việc trong những ngày qua thì một số khu vực tại huyện ngoại thành.
Như là Chương Mỹ, Quốc Oai, Thạch Thất bị ngập lụt sâu.
Đặc biệt là huyện Chương Mỹ.
Và nhiều người không hiểu vì sao khi mà phần lớn thì những dân cư ở đô thị.
Thì không bao giờ bị ngập quá nửa ngày cả.
Thế nhưng mà ở những huyện như vậy thì lại ngập kéo dài ngày.
Chúng ta phải lưu ý tức là trong cái quy hoạch phát triển đô thị hiện đại.
Thì là cái vùng khu vực Chương Mỹ, tức là cái vùng khu vực phân lũ của Hà Nội.
Về cái vấn đề này thì tôi cũng đã cử phóng viên đi hỏi các chuyên gia.
Là tại sao mà lại cái khu vực này lại ngập lâu thế?
Mà ngập nặng thế.
Thì ngay cả các chuyên gia họ cũng không đồng nhất, thống nhất cái ý kiến.
Tức là nguyên do hay nguyên do tại sao.
Nhưng có một số người thì nói là cũng một phần là do thủy điện Hòa Bình xả lũ.
Tuy nhiên có chuyên gia nói rằng nếu mà kết luận thủy điện Hòa Bình xả lũ thì là không khoa học.
Bởi vì là nếu mà thủy điện mà không xả lũ thì cái lượng mưa lớn sẽ tràn về.
Thì nó cũng vẫn gây ra ngập lụt.
Hay là cái khu vực ngập lụt đấy là đê sông Bùi.
Mà sông Bùi đổ sang sông Tích, xong sông Tích lại đổ ra sông Đáy.
Và sông đáy thì cái khả năng thoát nước sông đáy nó lại phụ thuộc vào sông Hồng với cả sông Hoàng Long.
Nó cũng không hoàn toàn nó liên quan gì đến thủy điện Hòa Bình cả.
Tuy nhiên ở đây người ta lưu ý một cái vấn đề tức là.
Cái khu vực một loạt xã Hoàng Văn Thụ, Nam Phương Tiến cái thứ này.
Năm 2017 đã từng xảy ra ngập nặng rồi.
Thế thì điều đó đặt ra câu hỏi tức là.
Nếu mà một khi chúng ta đã biết cái khu vực này là nó hay xảy ra ngập nặng.
Thì chúng ta phải có những cái là di rời dân này.
Hay là có những cái mà đê bao, bảo trì cái đê bao thường xuyên.
Chúng ta nhìn thấy hình ảnh mà các phóng viên truyền về.
Tức là rất là nhiều lực lượng dân quân là ra là đặt bao cát các thứ.
Tôi nghĩ rằng là cái việc đấy là nó rất là mỏng manh.
Và nó không phải cái giải pháp lâu dài.
Cái giải pháp căn cơ lâu dài thì có nghĩa là chúng ta phải quản lý tốt.
Cái chuyện mà rất là nhiều ở các con sông bây giờ.
Có rất nhiều công trình xây dựng.
Công trình cơ sở hạ tầng làm ảnh hưởng đến cái khả năng thoát lũ của các con sông.
Nó cũng gây ra những cái úng ngập như thế.
Hay như tôi lấy thêm một cái ví dụ nữa là.
Vừa rồi ở Hòa Bình, ở ven sông Đà.
Thì có một loạt nhà bị sạt lở, bị nứt vỡ.
Thậm chí là tụt xuống lòng sông.
Trong cái việc này thì tôi cũng đã tìm hiểu.
Tức là cơ quan chức năng cũng đã có xây dựng những khu tái định cư.
Cũng đền bù cho người dân và khuyến cáo người dân.
Thậm chí là sử dụng những cái biện pháp cưỡng chế nữa.
Để người dân rời bỏ những cái khu vực mà có khả năng sạt lở.
Để chuyển về những cái khu tái định cư.
Tuy nhiên cái khu tái định cư này thì lại là.
Cái cơ sở hạ tầng thì vẫn chưa được đầy đủ.
Vẫn chưa có điện, chưa có nước.
Hay là chưa có những cái điện đường trường trạm như chúng ta vẫn nói đấy.
Thành ra dân người ta không về người ta ở.
Thì rõ ràng là cái công tác chuẩn bị của chúng ta.
Tức là ứng phó với lũ là chúng ta chưa chuẩn bị được tốt.
Nếu mà chúng ta chuẩn bị được cái phương án bền vững.
Mà phương án lâu dài thì không xảy ra những cái thiệt hại lớn như vừa rồi.
Và chúng ta không nhìn thấy những cái cảnh.
Tức là người dân mà sống hơn 10 ngày.
Đến hôm nay chắc có lẽ đến gần 2 tuần rồi.
Mà trong cái tình trạng ngập lụt như thế.
Chưa nói về những cái điều bất tiện.
Thì cái việc sinh sống như thế nó gây ra rất nhiều là bệnh tật.
Câu chuyện ngập lụt xảy ra ở những huyện ngoại thành của Hà Nội.
Thì do một phần yếu tố thiên nhiên.
Thế nhưng mà có những câu chuyện xảy ra.
Hoàn toàn là do con người chúng ta tác động.
Cụ thể ở đây tôi muốn nói đến câu chuyện ngôi đình 300 tuổi.
Ở Lương Xá, Hà Nội.
Một di sản chưa được xếp hạng đã bị phá hủy.
Vậy thì không biết là nhà báo có theo dõi vấn đề này hay không?
Vâng, chúng ta đã từng chứng kiến.
Tức là kể cả những công trình di tích lịch sử cấp quốc gia.
Cũng đã bị xâm hại một cách rất nghiêm trọng.
Nếu mà cả công trình quốc gia cũng đã như thế.
Thì những cái công trình mà chưa được xếp hạng di tích.
Thì điều này hoàn toàn có thể xảy ra.
Và ở đây thì tôi có thể nói thẳng.
Tức là chúng ta quy lỗi về chính quyền địa phương.
Bởi vì nếu mà trong quản lý xây dựng.
Thì chúng ta thường thường chúng ta thấy là.
Kể cả tôi nói xin lỗi là.
Tức là một nhà hộ dân nào mà sửa.
Ví dụ là cái chuồng lợn mà có kiên cố một tí.
Thì lực lượng thanh tra xây dựng.
Rồi là chính quyền địa phương cũng biết.
Mà vào tận vào trong bắt phạt.
Nhưng mà tại sao một cái công trình lớn như thế?
Tức là một trung tâm tâm linh của cả khu vực.
Mà khi mà bị xâm hại này.
Thì lại không có cái cơ quan chức năng địa phương.
Mà có thể vào cuộc kịp thời.
Tức là cái khâu buông lỏng quản lý.
Và một cái khâu nữa.
Tức là cái hiểu biết về văn hóa.
Không có kiến thức về bảo tồn di sản.
Chẳng hạn như là.
Vẫn có nhiều người tồn tại cái suy nghĩ.
Tức là phải xây mới, xây đẹp hơn.
Thì là mới chùa mới linh thiêng.
Trong cái đó là những yếu tố cổ kính.
Những cái yếu tố rêu phong là.
Và đặc biệt tức là những cái dấu ấn của lịch sử.
Hoàn toàn là bị xóa nhòa.
Bởi vì có lẽ người ta.
Cái người mà quản lý văn hóa ở địa phương.
Người ta không hiểu cặn kẽ vấn đề.
Và đây là rõ ràng là cái công tác cán bộ là có vấn đề.
Vâng, và vấn đề cuối cùng.
Mà tôi muốn bàn luận với nhà báo Hoàng Nhật.
Đó là lần đầu tiên trong lịch sử của ngành công an.
Có nhiều vị tướng.
Cùng bị kết luận có sai phạm.
Đến mức phải thi hành kỷ luật.
Và qua việc này thì càng thể hiện quyết tâm của Đảng và Nhà nước.
Trong việc đấu tranh phòng chống tiêu cực.
Là không hề có vùng cấm.
Và không hề có sự né tránh.
Chúng ta vẫn quen nghe.
Cái cụm từ tức là công an và quân đội.
Tức là thanh kiếm và lá chắn của Đảng và Nhà nước.
Nhưng mà một khi mà thanh kiếm và lá chắn.
Mà gặp vấn đề.
Chẳng hạn như là có một số con sâu sâu mọt.
Nó làm cái thanh kiếm và lá chắn nó bị mọt đi rồi.
Thì rõ ràng là nó ảnh hưởng đến.
Cả sự tồn vong của chế độ.
Tôi nghĩ rằng là đây là thể hiện cái quyết tâm của Đảng và Nhà nước.
Chúng ta đã từng xử lý.
Cả một đương kim ủy viên Bộ Chính trị.
Rồi là rất nhiều quan chức cấp cao khác.
Nên cái chuyện mà.
Đến bây giờ chúng ta xử lý.
Kể cả những cái vùng cấm vùng tránh.
Tức là nhạy cảm trước đây.
Liên quan đến an ninh quốc phòng, liên quan đến quân đội, liên quan công an.
Và chúng ta cũng mạnh tay thế này.
Thể hiện cái quyết tâm của Đảng.
Và tạo cái niềm tin trong nhân dân.
Chúng ta thường xuyên chúng ta nghe nói tức là.
Khi mà vùng cấm vùng tránh thế này thì.
Rất là có nhiều người nghi ngờ.
Vào cái cuộc chiến chống tham nhũng của Đảng.
Tuy nhiên nếu mà bây giờ mà Đảng thực sự mạnh tay như thế này.
Thì tôi nghĩ rằng.
Cái niềm tin của nhân dân nó sẽ tăng lên.
Và nó tạo đà, tạo thuận lợi.
Cho chúng ta trong công cuộc xây dựng đất nước.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo.
Và một lần nữa cũng cảm ơn nhà báo đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Những chia sẻ vừa rồi của nhà báo Hoàng Nhật.
Phó Tổng biên tập báo điện tử Vietnam Plus.
Cũng đã kết thúc chương trình Nhà báo và Công luận tuần này.
Của kênh Truyền hình Nhân dân.
Và như thường lệ thì để chào tạm biệt quý vị khán giả.
Mời quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng điểm lại.
Những phát ngôn ấn tượng trên các số báo trong tuần qua.
Tán thành với một số đại biểu phát biểu.
Về việc cần sử dụng đất đai.
Trong sản xuất nông nghiệp hiệu quả hơn.
Ứng dụng khoa học công nghệ để tăng năng suất, chất lượng.
Giá trị gia tăng cao hơn.
Tại hội nghị toàn quốc thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư.
Và lĩnh vực nông nghiệp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Bên cạnh việc khan hiếm nguồn đất.
Thì cũng còn nhiều đất đai.
Nhưng không tổ chức sản xuất.
Trong khi nhiều nhà đầu tư vào nông nghiệp thiếu đất đai.
Đất đai là cần câu chứ không phải là con cá.
Để tạo năng lực sản xuất mới cho sự phát triển.
Là rất quan trọng, không phải là.
Đề cập đến vấn đề kiểm soát quyền lực.
Người đứng đầu tại hội nghị sơ kết công tác.
Tổ chức xây dựng Đảng 6 tháng đầu năm.
Triển khai chương trình công tác 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Bí thư quận ủy quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiều Bình Trung thẳng thắn chia sẻ.
Liệu Hội đồng Nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc giám sát.
Bí thư quận ủy được không?
Hội đồng Nhân dân, Mặt trận Tổ quốc gặp Bí thư Thôi.
Cũng đã ngán lắm.
Chứ làm sao mà giám sát.
hội đồng nhân dân